Tiền công là 5.000 đồng một kg mủ.
Chúng tôi làm công nhân cạo mủ rất khổ.
Năm thứ nhất công ty trả công, năm thứ hai thì trả theo sản phẩm.
Năm thứ ba cạo thì không có mủ, không đủ mủ, không đáp ứng nhu cầu của chúng tôi.
Tôi đi làm cả ngày và đêm, sáng thì dậy từ 3 giờ đi cạo.
Tiền lương tháng 4 thì tháng 6 mới thanh toán.
Mong sao Đảng, Nhà nước quan tâm đến chúng tôi.
Chúng tôi trồng cây cao su làm sao mới thoát được nghèo.
Có thể thấy, dù đã có diện tích trồng cao su cho thu hoạch mủ.
Nhưng người dân ở bản Bủng vẫn loay hoay kiếm từng bữa cơm hàng ngày.
Đa số đều muốn được chuyển đổi đất sang trồng các loại cây khác sớm mang lại kinh tế hơn.
Đề nghị công ty là trả lại đất cho các hộ dân.
Để dân có đất canh tác.
Chuyển sang trồng những cây có kinh tế cao hơn.
Nếu công ty không trả lại cho người dân.
Thì đề nghị công ty là thuê đất.
Chứ không tính góp đất làm cổ phần cổ đông như trước đây nữa.
Và đề nghị công ty là quan tâm đến là người dân, là công nhân.
Hơn.
Cho đến lúc này, khi chưa có một nghiên cứu thật cụ thể về tính bền vững của cây cao su tại Tây Bắc.
Như yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ trong quyết định 990, rất khó có thể đưa ra hướng giải quyết rốt ráo.
Có thể tạm thời chưa bàn đến các yếu tố khách quan và chủ quan dẫn đến việc cây cao su tại Sơn La chậm và ít cho thu hoạch mủ.
Điều đáng bàn hiện nay là công ty cao su Sơn La trước hết cần bảo đảm và rõ ràng.
Minh bạch quyền lợi của người dân góp đất trồng cao su cũng như công nhân.
Được biết, các địa phương trên địa bàn tỉnh Sơn La đã tổ chức lấy ý kiến người dân.
Cũng như có báo cáo cụ thể về hiệu quả cũng như khó khăn trong trồng cây cao su.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La cần sớm đánh giá và tổng kết loại cây trồng này.
Ở đâu cây cao su không phát triển được thì phải ngay lập tức có phương án bàn giao lại đất cho người dân.
Để sớm chuyển đổi sản xuất, không để người dân mòn mỏi chờ dòng vàng trắng.